Hôm nay ngày 1 tháng 10 là ngày đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chọn làm ngày quốc tế người cao tuổi từ năm 1900.
Nhân dịp này cũng giống như nhiều địa phương trên cả nước, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ phát động.
Tháng hành động vì người cao tuổi Việt Nam năm 2016 với chủ đề Tháng hành động vì người cao tuổi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Quảng Ngãi hiện có trên 147.000 người cao tuổi, chiếm 11,9% dân số, trong đó có hơn 70% là sống ở khu vực nông thôn miền núi.
Các chính sách trợ cấp, trợ giúp bảo trợ xã hội cho người cao tuổi được thực hiện đúng quy định, kịp thời.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một bộ phận người cao tuổi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, nhất là người cao tuổi sống ở các vùng nông thôn, miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Trong tháng hành động vì người cao tuổi, tỉnh Quảng Ngãi kêu gọi sự quan tâm của các tổ chức, cá nhân.
Và các tầng lớp nhân dân trong hoạt động chăm sóc, phụng dưỡng, phát huy vai trò người cao tuổi.
Kêu gọi các cơ quan, doanh nghiệp, nhà hảo tâm đóng góp giúp đỡ người cao tuổi không nơi nương tựa.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để các cụ vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.
Nhân dịp này, tỉnh Quảng Ngãi đã tặng 226 suất quà cho người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.